Truy lùng quy mô lớn. Trong khi đó, một đoạn video tuyên bố chịu trách nhiệm về vụ nổ súng đang lan truyền trên mạng xã hội.
Một người đàn ông nói tiếng Ả Rập tuyên bố mình là thủ phạm và là thành viên của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS. Thủ tướng Bỉ cũng đã gửi lời chia buồn chân thành.
tại thư viện sống đầu tiên trên thế giới
Đã nâng mức cảnh báo khủng bố ở thủ đô Bruxelles lên mức cao nhất. Trung tâm xử lý khủng hoảng của Bỉ khuyến cáo người dân không nên di chuyển tới thủ đô khi không cần thiết. Hãng tin Yonhap dẫn lời một quan chức cấp cao của Hàn Quốc cho biết nước này cùng.

những người quan tâm có thể đến thư viện vào cuối tuần
và chọn chủ đề mà mình muốn đọc

tôi muốn tạo ra một không gian an toàn nơi chúng ta có thể khám phá sự đa dạng

hiện đang có sáu cuốn sách
và đây là một số chủ đề mà chúng ta có thể thảo luận
tôi sẽ mượn một cuốn sách nói về những người
Dễ bị tổn thương như trẻ em, người già và người có bệnh nền. Tuy nhiên, trẻ em dưới 5 tuổi sẽ chỉ.
tôi có thể kể một câu chuyện về cảm giác bị mù là như thế nào
về việc tôi từng có thị lực bình thường trong vòng mười năm đầu đời
Quốc gia trên thế giới. Đây được xem là một điểm đến an toàn.
mọi người chưa thể hình dung được việc không nhìn thấy sẽ như thế nào

còn đây là al fraf cuốn sách sống về câu chuyện của những người phi nhị giới

Người chưa thể hình dung được việc không nhìn thấy sẽ như thế nào và có thể mang đến những rắc rối.
Đây là Alf Ralph, cuốn sách sống về câu chuyện của những người phi nhị giới, tức những người nhìn nhận bản thân họ không phải là nam, cũng không phải là nữ. Alf sẽ giải đáp các câu hỏi về người phi nhị giới.
Như việc phẫu thuật chỉnh sửa cơ thể.
Điều mà một số người có thể thấy đáng sợ.
Tôi nghĩ điều tuyệt vời nhất mà bạn có thể trải nghiệm là trò chuyện với ai đó mà bạn không thực sự hiểu.
Nếu chọn một cuốn sách, bạn có thể xem qua rồi tự mình quyết định sẽ đọc phần nào.
Nhưng khi tôi ở đây, trước mặt bạn, chúng ta giao tiếp với nhau.
Và bạn sẽ thấy tôi là một người tốt.

Bạn sẽ muốn lắng nghe tôi nhiều hơn là chỉ đọc một cuốn sách.
Vậy làm thế nào để một người có đủ điều kiện trở thành một cuốn sách sống trong thư viện con người này?
Người đó thực sự phải đối mặt với nhiều sự kỳ thị và thành kiến trong xã hội.
Và họ có thể giúp chúng tôi hiểu rõ về nhóm và cộng đồng mà họ đại diện.
Để thu hút những người tham gia trở lại thư viện.
Các chủ đề và những cuốn sách sống ở đây.
Sẽ được thay đổi theo từng tuần.
Tôi thấy thư viện này thực sự thú vị.
Có rất nhiều cuốn sách khác nhau mà bạn có thể đọc.
Tôi đã học hỏi được nhiều điều.
Tôi đã có cơ hội thực sự đi sâu vào một chủ đề mà bình thường tôi sẽ không bao giờ đụng đến.
Trải nghiệm tại Thư viện Con Người đã để lại ấn tượng sâu sắc cho các độc giả.
Bởi có lẽ họ sẽ khó có cơ hội mượn những cuốn sách.
Hay gặp gỡ những con người như vậy trong cuộc sống hàng ngày.
Đây cũng là lời nhắc nhở rằng.
Chúng ta không nên đánh giá một cuốn sách hay một con người chỉ qua vẻ bề ngoài.